Chân nhóm phóng viên thực phẩm sạch hay bẩn để theo dõi câu chuyện. Hiện nay trên thị trường, 1 kg ếch đồng được giao bán với giá khoảng 130.000 đồng.
Sau khi làm sạch, số lượng thịt trên còn hao đi một phần đáng kể.
Thế nhưng, một nồi lẩu ếch với trọng lượng xấp xỉ 1 kg đang được bán với mức giá chỉ từ 80.000 cho đến đặc sản ếch đồng là 120.000 đồng.
Để tìm câu trả lời cho sự kỳ lạ nói trên, chúng tôi đã tìm đến chợ đầu mối ở Hà Nội.
Tại đây, nguồn gốc của những con ếch dần mở ra câu trả lời cho mức giá không tưởng mà chúng tôi đã đề cập ở đầu chương trình. Ơ, chỗ này ếch họ bán đằng nào nhỉ? Ếch á. Vâng. Lên chợ nhưng mà chiều chứ chắc đã có. Lên chợ Châu Long. Bây giờ mình mua buổi sáng thì nó sẵn hơn, nhưng buổi tối thì Mua Mua nhiều thì chỉ có chợ đêm thôi. Chợ Châu Long cái gì nó có. Đi thế nào? Vâng, cháu mua nhiều đấy là Đêm mình ra chợ, đêm mới họp. Nói chung là họp về đêm. Mua thì phải đêm để tầm 3-4 giờ sáng ấy. Trong chợ này nó rẻ. Thì đương nhiên chỗ bán ta bán là đầu mối thì nó phải bán rẻ hơn. Với lại là nhiều loại nữa. Toàn ếch nuôi là chính, làm gì có ếch như mình ngày xưa nhập lậu hay không lậu thì nó là nuôi, mình cũng nuôi mà nó cũng nuôi. Nhưng mà Cá quả cũng thế, mình qua cũng nuôi cái giống của tàu chẳng hạn, tàu nó nuôi nó bán đây nhưng mà bây giờ làm gì có ếch tự nhiên như ngày xưa. Đấy, bán buôn bây giờ rẻ hơn, mà nó mua về nó bán lẻ lại thì nó phải lãi rồi thì nó thì cái họp nó chợ xe phải vào từ lúc 10 giờ. Ừ. Xe nó vào không? Nó còn chuẩn bị ấy, nó họp ở đây. Chắc là hàng nó chở các tỉnh về nhỉ? Thì rõ ràng nó phải đi, bây giờ nó phải đi rồi, nó nằm nó chờ vài ngày các tỉnh về chứ 2 ngày thì mới về đây chứ không phải đấy, nhưng mà nó phải chờ, đến giờ xe tải vào nó vào phố mới được vào. 12 giờ đêm tại chợ đầu mối Long Biên. Xe tải, xe container là đặc sản của khu
Vì vậy, ngày càng nhiều gia đình lựa chọn sản phẩm này cho bữa ăn của gia đình.
Tuy nhiên, ếch là loài vật dễ nhiễm ấu trùng giun sán do đặc điểm môi trường sống mang lại.
Vì vậy, khi sử dụng ếch, người dùng luôn được khuyến cáo cẩn thận khi chế biến.
Với các loại ếch nhập lậu không rõ nguồn gốc thì càng phải cẩn trọng hơn bởi nguy cơ xấu đối với sức khỏe cao gấp nhiều lần.
Ếch nuôi Trung Quốc được nhập lậu sang Việt Nam có nguy cơ chứa các chất kích thích tăng trưởng trong thịt.
Nguy cơ nhiễm sán cao và rất khó để có thể phân biệt với ếch ta bằng mắt thường nếu đã được làm sạch.
Chính vì vậy, với sản phẩm này, người tiêu dùng cần hết sức cẩn trọng khi chọn mua.